Dẫn đầu tiểu ban Kinh tế xã hội Đại hội 13 làm việc với các tỉnh thành phía Nam. Hôm nay ngày 7 tháng 5, kỷ niệm 65 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ. Trong phần tin thế giới, Mỹ, Trung Quốc tiếp tục đàm phán thương mại.
Venezuela lên án hành động phong tỏa tài chính.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 7 tháng 5, Tiểu ban Kinh tế Xã hội Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu cùng các đồng chí trong Bộ Chính trị và Ban Bí thư.
Đã làm việc với thành phố Hồ Chí Minh và một số các tỉnh thành phố phía Nam.
Qua đó lấy ý kiến của các địa phương để hình thành báo cáo chung về tình hình kinh tế xã hội của các địa phương.
Tầm nhìn 5 năm 2021 đến năm 2025 và 10 năm từ năm 2021 đến năm 2030, chuẩn bị cho Đại hội Đảng lần thứ 13.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao vai trò, vị thế của Thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh trọng điểm vùng kinh tế Đông Nam Bộ, đóng góp vào sự phát triển chung của cả nước.
Trong đó năng suất lao động gấp 1,8 lần cả nước, GDP gấp 1,75 lần bình quân cả nước.
Và có đến 250 doanh nghiệp, chiếm 35% tổng số doanh nghiệp cả nước.
Với tầm quan trọng như vậy, Thủ tướng yêu cầu Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương phát biểu thẳng thắn.
Mạnh mẽ, trách nhiệm, đánh giá thực trạng kinh tế, xã hội của địa phương, những nét nổi bật.
Những kết quả đạt được, những tồn tại yếu kém, nguyên nhân của các tồn tại yếu kém.
Và bài học kinh nghiệm của các địa phương trong 5 năm qua.
Đặc biệt là cách vận dụng sáng tạo mô hình mới.
Những vấn đề trọng tâm nhất cần phải giải quyết để thúc đẩy mô hình phát triển.
Hội nghị cũng đã lắng nghe các đề xuất, phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Giai đoạn 5 năm và 10 năm tới, tầm nhìn năm 2045.
Để cùng hình thành nên bức tranh toàn cảnh về tình hình chung của các địa phương.
Sáng ngày 7 tháng 5 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Italia Angelo Moavero Milanesi.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao hai nước đã có sáng kiến tổ chức đối thoại cấp cao.
Về quan hệ kinh tế Italia ASEAN lần thứ ba tại Hà Nội vào ngày 6 tháng 6 tới đây.
Với sự quy tụ của nhiều doanh nghiệp lớn từ Italia và ASEAN.
Cho rằng đây là cơ hội để thắt chặt hơn nữa quan hệ kinh tế thương mại giữa Italia và các nước ASEAN.
Trong đó có Việt Nam, đối tác thương mại lớn nhất của Italia trong ASEAN.
Chủ tịch Quốc hội và Bộ trưởng Ngoại giao Italia cùng cho rằng tiềm năng hợp tác.
Giữa hai nước còn rất lớn, đặc biệt là trong lĩnh vực thương mại đầu tư.
Italia có thế mạnh về sản xuất công nghiệp, đặc biệt về cơ khí chế tạo và công nghệ cao.
Phát triển hạ tầng giao thông, năng lượng và đây là những lĩnh vực Việt Nam có nhu cầu hợp tác.
Theo Bộ trưởng Ngoại giao Italia, Italia còn có thế mạnh về tự động chính xác.
Có nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa hoạt động rất năng động.
Vì thế Italia mong muốn được chia sẻ kinh nghiệm cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa ở Việt Nam.
Hôm nay, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương cùng đoàn công tác.
Đã đến thăm mô hình trồng cây ăn quả tại Hợp tác xã Ngọc Lan, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Hợp tác xã Ngọc Lan, huyện Mai Sơn được thành lập từ năm 2010.
Là một trong những đơn vị tiên phong của tỉnh Sơn La trong việc chuyển đổi sản xuất nông nghiệp.
Tập trung trồng cây ăn quả, sản xuất giống.
Nhờ việc thay đổi tư duy trong sản xuất, đáp ứng các tiêu chuẩn như VietGAP, GlobalGAP.
Đến nay các thành viên của hợp tác xã đã có đời sống ổn định, khá giả hơn.
Thu nhập trung bình của xã viên đạt khoảng 300 triệu đồng một năm.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao những nỗ lực của Hợp tác xã Ngọc Lan nói riêng.
Và tỉnh Sơn La nói chung trong việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng trên đất dốc.
Phát triển cây ăn quả theo hướng ứng dụng công nghệ cao.
Đồng thời lưu ý tỉnh Sơn La cần tập trung phát triển nông nghiệp theo hướng tập trung.
Đẩy mạnh ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao, nông nghiệp hữu cơ.
Quan tâm tới việc xúc tiến thương mại, bao tiêu đầu ra cho sản phẩm.
Góp phần chung vào việc cải thiện đời sống nhân dân, phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Sáng nay, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã có buổi làm việc với Sở Tư pháp Hà Nội.
Tại buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải đề nghị Sở Tư pháp Hà Nội.
Triển khai hiệu quả đề án đổi mới.
Nâng cao hiệu quả công tác thi hành pháp luật giai đoạn 2018 2020.
hai mươi hai, gắn với thực hiện tốt công tác phổ biến giáo dục pháp luật.
Bên cạnh đó cần nâng cao văn hóa thi hành pháp luật.
Coi việc thực thi pháp luật là một nét văn hóa của người Hà Nội.
Đồng thời nhấn mạnh, văn hóa thực thi pháp luật phải đi kèm với vận động.
Tuyên truyền, làm gương, xử phạt.
Bên cạnh đó, đồng chí Hoàng Trung Hải cũng đề nghị Sở Tư pháp.
Bám sát dự thảo đề án thí điểm quản lý theo mô hình chính quyền đô thị.
Để chủ động tham gia xây dựng các dự thảo văn bản quy phạm pháp luật liên quan.
Trình Chính phủ, Quốc hội thông qua để triển khai ngay sau khi dự thảo được ban hành.
Chiều nay ngày 7 tháng 5 tại nhà Quốc hội.
Tiếp tục chương trình phiên họp toàn thể lần thứ 14.
Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã thẩm tra về dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tị dự phiên họp.
Qua thẩm tra, đa số ý kiến đại biểu nhất trí về sự cần thiết ban hành luật.
Lực lượng dự bị động viên nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình hiện nay.
Tuy nhiên, một số ý kiến đại biểu đề nghị ban soạn thảo cần rà soát các quy định trong dự thảo luật.
Cho thống nhất với các luật có liên quan, nhất là những nội dung liên quan đến quyền công dân.
Quyền về tài sản, bảo đảm công bằng trong thực hiện nghĩa vụ bảo vệ Tổ quốc của công dân.
Một số ý kiến khác cho rằng quy định về quản lý và huy động phương tiện kỹ thuật.
Trong dự thảo luật là không rõ ràng và khó khả thi trong điều kiện nền kinh tế thị trường.
Có nhiều thành phần kinh tế và hình thức sở hữu.
Vì vậy đề nghị nghiên cứu việc huy động phương tiện kỹ thuật phải thực hiện theo điều 32 Hiến pháp.
Và các quy định có liên quan của luật trưng mua, trưng dụng tài sản, luật quốc phòng.
Để bảo đảm sự bình đẳng về quyền, lợi ích hợp pháp của các chủ thể có tài sản phải huy động.
Nhiều ý kiến đề nghị rà soát lại các quy định về trường hợp huy động lực lượng dự bị động viên.
Về thẩm quyền huy động lực lượng dự bị động viên khi thực hiện lệnh tổng động viên.
hoặc lệnh động viên cục bộ và trong chiến tranh.
Nhân đại lễ Phật đản Phật lịch 2563, sáng nay ngày 7 tháng 5, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đã đến thăm chúc mừng Hòa thượng Thích Thanh Từ, Phó Pháp chủ Hội đồng chứng minh.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam tại tỉnh Đồng Nai.
Đến thăm Hòa thượng Thích Thanh Từ, Phó Pháp chủ Hội đồng chứng minh Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tại thiền viện Thường Chiếu ở xã Phước Thái, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Gửi lời hỏi thăm sức khỏe, chúc Hòa thượng Thích Thanh Từ cùng các giáo phẩm tăng ni Phật tử.
Đón mừng một mùa Phật đản an vui hạnh phúc.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh khẳng định, thời gian qua, Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tỉnh Đồng Nai cũng như Thiền viện Thường Chiếu luôn ủng hộ, tích cực tham gia các cuộc vận động.
Và nhiều chương trình an sinh xã hội, góp phần vào sự phát triển của địa phương và đất nước.
Đại diện Thiền viện Thường Chiếu cho biết, Hòa thượng Thích Thanh Từ dù tuổi cao.
Nhưng thường xuyên đóng góp những ý kiến trong các công việc của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Quan tâm đến tình hình kinh tế xã hội của địa phương, đất nước.
Đại diện Thiền viện Thường Chiếu cảm ơn lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và chính quyền địa phương đã quan tâm hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động của Phật giáo.
Thưa quý vị, kỷ niệm 65 năm ngày chiến thắng Điện Biên Phủ.
Mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2000.
Sáng nay ngày bảy tháng 5, hàng chục nghìn người dân trên khắp cả nước.
Đã về khu vực Vũng Chùa, đảo Yến, Quảng Bình, nơi yên nghỉ của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Vị tổng tư lệnh trong chiến dịch Điện Biên năm xưa.
Từ sáng sớm, từng dòng người ăn mặc chỉnh tề, mang theo hương hoa lên khu lăng mộ đại tướng.
Trong đó có nhiều người từng là cựu thanh niên xung phong, bộ đội Cụ Hồ tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ lịch sử.
Những bó hoa, những nén hương được đông đảo người dân thắp lên mộ đại tướng.
Là lời tri ân gửi đến đại tướng trong ngày 7 tháng 5 đầy ý nghĩa này.
Công lao của Đại tướng Võ Nguyên Giáp thì cả thế giới năm châu đều biết tiếng tăm của Đại tướng Võ Nguyên Giáp là một người chỉ huy xuất sắc nhất của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Chúng tôi rất bùi ngùi tưởng nhớ đến một vị lãnh đạo đại tướng của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Một vị lãnh đạo cao nhất của quân đội nhân dân Việt Nam và cả thế giới.
Đều công nhận một đại tướng có tâm, có tài, có đức.
Cứ đến dịp lễ, Tết hoặc ngày kỷ niệm trọng đại của đất nước.
Ông Hồ Khắc Hồng, một cán bộ hưu trí tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Lại về viếng mộ và nghiêng mình tri ân trước mộ Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Đã bước qua tuổi 80, nhưng ông vẫn luôn luôn nêu cao tinh thần cách mạng.
Và luôn luôn tưởng nhớ đến những công lao mà các bậc cha anh đã gây dựng.
Hôm nay nhân dịp kỷ niệm 65 ngày giải phóng Điện Biên, tôi rất bùi ngùi xúc động.
Thế hệ chúng tôi sau này thì cũng nguyện cố gắng để mà phát huy truyền thống cách mạng của Việt Nam.
Nhiệm vụ rất lớn chúng tôi là tiếp tục giáo dục.
Con cháu tiếp bước cha anh để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc chúng ta ngày càng vững mạnh.
Càng về trưa, đoàn người về viếng mộ đại tướng ngày một đông hơn.
Trong ngày lễ trọng đại kỷ niệm 65 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tình cảm mà người dân cả nước dành cho đại tướng tại nơi yên nghỉ càng ấm áp và xúc động.
Thưa quý vị và các bạn, 65 năm trước, quân và dân Việt Nam đã làm nên chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Tạo nên cột mốc bằng vàng trong.
Lịch sử đấu tranh giữ nước của dân tộc, được coi như là chiến thắng Bạch Đằng Chi Lăng của thế kỷ 20.
Chiến thắng đó không chỉ khẳng định sức mạnh của nghệ thuật quân sự Việt Nam.
Mà còn là chiến thắng của chủ nghĩa anh hùng cách mạng với ý chí tiến công đến cùng.
Không nề hy sinh, gian khổ của quân và dân ta dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Trong hội nghị đầu tháng 12 năm 1953, họp bàn về mở chiến dịch Điện Biên Phủ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nhấn mạnh.
Chiến dịch Điện Biên Phủ là một chiến dịch quan trọng không những về quân sự mà cả về chính trị.
Không những đối với trong nước mà đối với quốc tế.
Vì vậy, toàn quân, toàn dân, toàn đảng phải tập trung hoàn thành cho kỳ được.
Bên cạnh việc gấp rút chuẩn bị hậu cần, khí tài, lực lượng.
Thì công tác tư tưởng nhằm khích lệ tinh thần cán bộ chiến sĩ chiến đấu với quyết tâm cao nhất.
Để giành thắng lợi trong trận đánh quyết định này được coi là yếu tố có tính quyết định. Đáng nhẽ là đánh 10, 10, 10, 12 nhưng mà trên là đi kiểm tra thì mới thấy được cái chuẩn bị chưa chu đáo lắm. Mà nhất về tinh thần tư tưởng mà làm nào quyết chiến quyết thắng để thắng được cái trận này thì mình chưa chuẩn bị chưa xong, cho nên.
Sau những đợt chỉnh huấn, chỉnh quân diễn ra liên tục mà nòng cốt là những cán bộ chiến sĩ.
Là đảng viên, tinh thần của bộ đội, dân công, thanh niên xung phong lên rất cao.
ngày mười ba là đảng viên
Đảng viên viết quyết tâm thư. Thế rồi là anh em ngoài đảng là viết cái khẩu hiệu dán lên cái mũ này, vừa nó cái mũ.
Mũ lưới này là đánh trận đầu quyết chiến quyết thắng, không thắng thì không về. Đấy.
Chuẩn bị tư tưởng về tinh thần như thế là chu đáo rồi, bắt đầu ngày 13 mới đánh.
Trước giờ nổ súng, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gửi thư động viên cán bộ chiến sĩ toàn mặt trận.
Các chú sắp ra trận, nhiệm vụ của các chú lần này rất to lớn, khó khăn.
Nhưng rất vinh quang. Các chú vừa được chỉnh huấn chính trị, vừa chỉnh huấn quân sự.
Và đã thu được nhiều thắng lợi về tư tưởng và chiến thuật, kỹ thuật. Nhiều đơn vị cũng đã đánh.
Thắng trên các mặt trận. Bác tin chắc rằng các chú sẽ phát huy thắng lợi vừa qua, quyết tâm vượt mọi.
Khó khăn gian khổ để làm tròn nhiệm vụ vẻ vang sắp tới. Những biện pháp công tác Đảng, công tác.
Chính trị và bức thư động viên của Bác Hồ đã giúp cho cán bộ, chiến sĩ và các lực lượng tham gia chiến.
Dịch Điện Biên Phủ thấu triệt sâu sắc ý nghĩa của chiến dịch, ra sức xây dựng và nêu cao tinh thần.
Ý chí quyết tâm vượt qua khó khăn, sẵn sàng hy sinh để giành thắng lợi.
Chúng ta đánh chính thức là 56 ngày đêm. Mà nói là 56 ngày đêm thì chúng tôi có hàng trăm trận đánh cơ.
chứ không phải chỉ có năm mươi sáu ngày là năm mươi sáu trận chúng tôi có hàng trăm trận đánh thôi chứ không phải chỉ có năm mươi sáu ngày là năm mươi sáu trận
Và hy sinh ở đây là hàng nghìn đồng chí, nghìn chiến sĩ. Rồi thì chúng tôi mới giành được cái thắng lợi.
Như vậy có thể thấy, nhân tố chính trị tinh thần luôn được củng cố, tạo ra sức mạnh mới để quân.
Ta tổng công kích tiêu diệt hoàn toàn tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ vào ngày 7 tháng 5 năm.
Đấy cũng là cái vai trò của những cái người đứng.

Rồi là ngay tại chiến trường thì những cái nhân tố xung phong, cái nhân tố tích cực nhất thì vẫn là các đồng chí đảng viên.
Nếu là những cái người gương mẫu về mọi mặt từ cái chiến dịch Điện Biên Phủ.

Cho chúng ta cái bài học đến ngày hôm nay vẫn còn nguyên, đó là sự lãnh đạo của Đảng là cái nguyên tố quyết định mọi thắng lợi của cách mạng.
Thắng lợi của chiến dịch Điện Biên Phủ là thắng lợi của sức mạnh tổng hợp, của sức mạnh dân tộc và sức mạnh thời đại, của sức mạnh vật chất và sức mạnh tinh thần.
Trong đó biểu hiện cao nhất là vai trò của nhân tố chính trị tinh thần của chủ nghĩa.
Anh hùng cách mạng. Đó cũng là nguồn gốc làm nên thắng lợi vĩ đại của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Tinh thần ấy rất cần được tiếp tục phát huy để tạo nên sức mạnh tổng hợp, đưa đất nước tiến nhanh, tiến mạnh lên phía trước, làm nên những kỳ tích mới.
Tiếp theo chương trình, cử tri thành phố Hồ Chí Minh đề nghị thanh tra khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Hà Nội xây dựng bảng giá đất 5 năm tới.
Để chuẩn bị cho kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, sáng nay mùng 7 tháng 5, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi tiếp xúc cử tri quận 2 thành phố Hồ Chí Minh.
Việc giải quyết quyền lợi cho dân ở dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm là một trong những vấn đề được các cử tri quan tâm.
Cử tri cũng đề nghị thanh tra toàn diện dự án này.
Ngoài việc đóng góp các ý kiến trong việc xây dựng một số bộ luật liên quan đến lao động, y tế.
Hầu hết các cử tri quận 2 thành phố Hồ Chí Minh dành sự quan tâm đến vấn đề giải quyết quyền lợi cho người dân ở dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Các ý kiến của cử tri đều tập trung vào việc đề nghị các đại biểu Quốc hội phải sớm giải quyết các khiếu nại của những hộ dân trong công tác đền bù theo hướng có lợi cho người dân.
Đề nghị thanh tra chính phủ phải lập đoàn để thanh tra toàn diện dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Đồng thời mong muốn Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sớm tổ chức đối thoại với người dân.
Một số cử tri bày tỏ không đồng ý với quan điểm của thanh tra chính phủ, xác định chỉ 4,3 ha ở khu phố 1, phường Bình An nằm ngoài danh quy hoạch.
Qua đó, cử tri đề nghị phải làm rõ vấn đề quy hoạch tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Chiều ngày 7 tháng 5 tại hội nghị giao ban báo chí Thành ủy Hà Nội, Sở Y tế Hà Nội cho biết sẽ tiến hành triển khai chiến dịch truyền thông phòng chống lây nhiễm HIV từ tháng 5 đến tháng 9 năm 2000.
Mặc dù trong 10 năm qua tại Hà Nội có 3 tiêu chí là số người nhiễm mới, số người chuyển sang giai đoạn S và số người tử vong do HIV S hàng năm đều giảm.
Nhưng phương thức lây nhiễm qua đường tình dục lại tăng mạnh, trở thành phương thức lây truyền chủ yếu trong thời gian gần đây.
Chiến dịch K bằng K là một thông điệp mới về lợi ích điều trị bằng thuốc kháng virus ARV với người nhiễm HIV.
Nhấn mạnh việc một người có HIV nếu được điều trị bằng thuốc kháng virus ARV.
Và khi đạt tải lượng virus ở ngưỡng không phát hiện được trong máu thì không có nguy cơ lây truyền HIV sang người khác qua đường tình dục.
Chiến dịch được triển khai tại Hà Nội từ tháng 5 đến tháng 9 năm 2019.
Với mục tiêu tăng cường tiếp cận sớm các chương trình chăm sóc điều trị ARV cho bệnh nhân, giảm kỳ thị và phân biệt đối xử với người nhiễm HIV.
Nằm trong chương trình lễ kỷ niệm.
20 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Thụy Điển, nhân chuyến thăm của công chúa kế vị Thụy Điển Victoria Ingrid Alice Diesri và hoàng tử Daniel và Bộ trưởng Ngoại thương Thụy Điển.
Đoàn doanh nghiệp lớn nhất từ Thụy Điển đã tới Hà Nội để tham gia hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Thụy Điển Việt Nam diễn ra vào ngày hôm nay.
Với chủ đề Đối tác vì sự phát triển bền vững và đổi mới sáng tạo, Hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Thụy Điển Việt Nam do Đại sứ quán Thụy Điển tại Hà Nội.
Hội đồng Thương mại và Đầu tư Thụy Điển phối hợp với Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI tổ chức ngày 7 tháng 5, được đồng chủ trì bởi công chúa kế vị Thụy Điển Victoria Ingrid Alice Desiree và Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Bình Minh.
Từ năm 2014, nhiều công ty Thụy Điển đã có mặt tại Việt Nam, tạo ra hơn 120.000 việc làm. Thương mại hai chiều đạt trên 1,3 tỷ đô la Mỹ trong năm qua.
Thụy Điển mong muốn các công ty Thụy Điển quan tâm nhiều hơn nữa tới thị trường Việt Nam.
Các đối tác Việt Nam mở rộng kinh doanh tại Thụy Điển.
Hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Thụy Điển Việt Nam thu hút hơn 1.000 đại biểu tham dự, cùng sự có mặt của hơn 50 công ty hàng đầu Thụy Điển và các tổ chức hỗ trợ thương mại.
Biến đây trở thành cơ hội tuyệt vời để đại diện doanh nghiệp hàng đầu và lãnh đạo của cả hai nước trao đổi quan điểm, ý kiến, kinh nghiệm và chia sẻ các thực tiễn tốt nhất hướng tới những kết quả cùng có lợi.
Thưa quý vị, nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại du lịch tăng cao trong dịp hè 2000.
Ngành đường sắt tổ chức chạy thêm hơn 20 mác tàu với hàng trăm tuyến tàu đi các tuyến, nhất là các điểm du lịch trong nước.
Cụ thể, từ tháng 5 đến hết tháng 8, ngành đường sắt sẽ tăng thêm hai mác tàu các chuyến từ Sài Gòn đi Nha Trang, Quảng Ngãi, Đà Nẵng, Huế, Hà Nội.
Tại phía Bắc, tăng thêm 2 đến 4 mác tàu tại các tuyến từ Hà Nội đi Lào Cai, Hải Phòng, Hạ Long, Đồng Hới, Vinh, Đà Nẵng vào các ngày cuối tuần với khoảng 160 đến.
200 chuyến, các tàu sẽ nối thêm toa xe.
Khi nhu cầu của hành khách tăng.
Hành khách mua vé tập thể từ 20 người trở lên được giảm giá từ 3% đến 7% giá vé.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch điều tra xây dựng bảng giá các loại đất trên địa bàn áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến ngày 31.
Bảng giá này được xây dựng trên cơ sở quy định pháp luật về khung giá đất của chính phủ.
Bảo đảm về phương pháp, nguyên tắc xác định giá đất.
Đầy đủ, đồng bộ, kịp thời và công khai, bảo đảm tính khách quan, kế thừa, dễ hiểu, dễ áp dụng.
Từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 30 tháng 6 năm 2019, Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hà Nội chịu trách nhiệm tổ chức triển khai nhiệm vụ điều tra, khảo sát.
Thu thập thông tin giá đất trên thị trường tại 584 xã, phường, thị trấn trên địa bàn thành phố.
Về thửa đất điều tra, đối với các phường thuộc quận, thị xã, điều tra khảo sát khoảng 50 thửa đất đã giao dịch thành công trên thị trường.
Đối với các thị trấn thuộc các huyện, điều tra khảo sát khoảng 40 thửa đất đã giao dịch thành công.
Đối với các xã thuộc vùng đồng bằng, điều tra khảo sát khoảng 30 thửa đất đã giao dịch thành công trên thị trường.
Thưa quý vị, vừa qua dịch tả lợn châu Phi đã bùng phát tại hai hộ chăn nuôi ở thị trấn Nông Trường Trần Phú, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Các cấp chính quyền và cơ quan chuyên môn của tỉnh Yên Bái và huyện Văn Chấn đã hỗ trợ gia đình có lợn bị nhiễm dịch tiêu hủy.
Và triển khai các giải pháp khoanh vùng dập dịch.
Sau khi lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính với virus bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái xác định có hai ổ dịch tả lợn châu Phi tại thị trấn Nông Trường Trần Phú.
Một số lợn chết đã được hai gia đình tự tiêu hủy. Tuy nhiên số lợn phải tiêu hủy lên tới trên 200 con.
Vì vậy trong sáng ngày 7 tháng 5, chính quyền thị trấn Nông trường Trần Phú đã huy động dân quân, cán bộ thị trấn.
Phối hợp với cơ quan chức năng hỗ trợ gia đình tiêu hủy, bảo đảm vệ sinh thú y, tiêu độc khử trùng.
Khi mà phát hiện ra dịch tả châu Phi, em đã báo cho cơ quan chức năng ở tại địa phương.
Và nhà em cũng không chống lại bất cứ gì hết, bảo tiêu hủy những con rất khỏe.
Thì các cô các chú bảo là phải tiêu hủy hết thì em cũng thôi đành phải chấp nhận tiêu hủy hết.
Không thì để nó lây lan ra người khác thì người khác họ cũng còn khổ như mình.
Với mức độ nguy hiểm của dịch tả lợn châu Phi có thể gây ra đối với đàn lợn.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã có mặt tại vùng dịch.
Chỉ đạo việc tiêu hủy cũng như yêu cầu các cấp các ngành chuyên môn triển khai các giải pháp cấp bách.
Trong đó yêu cầu thống kê số lượng, trọng lượng đàn lợn, cũng như kịp thời hỗ trợ nhân lực, kinh phí tiêu hủy.
Mặt khác phải thực hiện nghiêm túc các quy định của Bộ Nông nghiệp và công văn chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trong việc phòng chống dịch tả lợn châu Phi. Tổ chức tiêu hủy toàn bộ cái số đàn lợn bị mắc bệnh và nghi bị mắc bệnh. Cái việc thứ hai đấy là khoanh vùng ổ dịch và tiêu độc khử trùng và dừng cái việc vận chuyển lợn, các sản phẩm lợn ra vào cái vùng có dịch.
Với thiệt hại lớn đối với hộ chăn nuôi cũng như phải huy động lớn nhân lực, vật lực để tổ chức tiêu hủy.
Bên cạnh những giải pháp trong khống chế, khoanh vùng dập dịch.
Người chăn nuôi được khuyến cáo chủ động trong việc thông tin dịch bệnh cho các cơ quan chức năng.
Trong khi đó tại Hà Nam, nhiều địa phương đang quá tải trong việc bố trí điểm chôn hủy lợn dịch.
Dịch tả lợn châu Phi xảy ra trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã được hơn 2 tháng.
Và đã có đến 70 xã, phường, thị trấn tại 6 trên 6 huyện, thành phố có dịch.
Tổng số lợn bệnh phải tiêu hủy thời gian qua đã lên trên 20 con.
Mỗi ngày có đến hàng chục tấn lợn bệnh phải tiêu hủy trên địa bàn tỉnh.
Bởi vậy việc tìm, bố trí thêm điểm chôn hủy lợn bị bệnh dịch theo đúng quy định.
Để bảo đảm môi trường và không phát tán bệnh của các xã đang gặp khó khăn do quỹ đất có hạn.
Giải pháp vận chuyển ra khu vực khác đã được tính đến.
Nhưng như vậy rất dễ gặp phải sự phản đối của người dân khu vực chôn hủy vì sẽ dễ lây lan dịch bệnh.
Sáng nay ngày 7 tháng 5, tại cảng container quốc tế Hải Phòng đã đón thành công tàu One 2805.
Có sức chở 12.000 đơn vị container hóa, trọng tải 132.000 tấn.
Đây cũng là con tàu lớn nhất từ trước tới nay cập cảng biển Hải Phòng nói riêng.
Và cảng biển khu vực phía Bắc nói chung.
Tàu Wan Hai 805 của Liên minh ba hãng tàu Wan Hai Đài Loan Trung Quốc, Cosco Trung Quốc và PIL Singapore.
Có chiều dài 330 mét được khai thác thường xuyên tại cảng HITC trên tuyến dịch vụ xuyên Thái Bình Dương.
Kết nối trực tiếp miền Bắc Việt Nam với khu vực bờ Tây Hoa Kỳ.
Theo hải trình HITC, Nansha, Hồng Kông, Yantian, Long Beach, Oakland.
Tuyến dịch vụ mới này sẽ rút ngắn được thời gian vận chuyển từ 25 ngày xuống còn 19 ngày.
Giảm đáng kể chi phí logistics, góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh của Việt Nam.

sáng nay hàn quốc vừa cho biết trong vụ triều tiên phóng tên lửa hôm bốn tháng năm
Trung Quốc trị giá 200 tỷ đô la Mỹ lên mức 25%. Tổng thống Mỹ Donald Trump trước đó cũng đưa ra tuyên bố tương tự, đồng thời còn đe dọa sẽ sớm áp thuế 25% đối với 325 tỷ đô la Mỹ hàng hóa khác của Trung Quốc. Sáng nay, Hàn Quốc vừa cho biết trong vụ Triều Tiên phóng tên lửa hôm 4 tháng 5, nhiều tên lửa đạt độ cao tới 60 km và bay xa tới 240 km.
Phát biểu họp báo tại Seoul, người phát ngôn của Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc.
Ông Kim Churak cho biết.
Trong số các tên lửa được phóng có các loại tên lửa và vũ khí dẫn đường chiến lược loại mới.
Một số tên lửa đã đạt được độ cao từ 20 đến 60 km và bay xa từ 70 đến 240 km.
Cũng trong buổi họp báo, Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc Choi Hyun-soo bày tỏ quan ngại.
Trước hành động mới nhất của Bình Nhưỡng.
Theo thông báo chính thức từ hãng thông tấn quốc gia Triều Tiên KCNA.
Vụ phóng hồi tuần trước là một cuộc diễn tập tấn công bắn nhiều tên lửa mới.
Cùng các vũ khí dẫn đường chiến lược.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã trực tiếp giám sát vụ diễn tập.
Venezuela vừa lên án các ngân hàng và tổ chức tài chính quốc tế đã phong tỏa hơn 5 triệu euro.
Mà nước này dùng để nhập khẩu thuốc men và lương thực cho người dân.
Trong bối cảnh quốc gia Nam Mỹ đang phải đối mặt với cuộc khủng hoảng nhu yếu phẩm.
Trong một đăng tải trên Twitter, Ngoại trưởng Venezuela Jorge Arreaza cáo buộc.
Các tổ chức tài chính phương Tây đang kìm hãm và làm gián đoạn sự phát triển kinh tế Venezuela.
Ông cũng cho rằng các lệnh trừng phạt và phong tỏa tài chính do chính quyền Mỹ thúc đẩy chống lại Caracas.
Là hoàn toàn bất hợp pháp và vi phạm luật quốc tế.
Là biện pháp cấm vận đơn phương chống lại một quốc gia có chủ quyền và quyền tự quyết.
Cùng ngày, Bộ Tư pháp Venezuela thông báo cuộc đảo chính bất thành.
Và các cuộc biểu tình bạo loạn do phe đối lập phát động cách đây một tuần đã khiến 5 người thiệt mạng.
Các lực lượng bảo vệ pháp luật đã bắt giữ 233 đối tượng tình nghi.
Và phát lệnh bắt giữ đối với các đối tượng dân sự và trong quân đội có liên quan tới vụ đảo chính.
Quan hệ giữa Cuba với chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump có thể đang xấu đi.
Song đảo quốc này vẫn đang đón một lượng khách du lịch lớn đến từ Mỹ.
Theo thống kê chính thức, chỉ trong 4 tháng đầu năm 2000.
Lượng du khách Mỹ tới Cuba tăng tới hơn 90% so với cùng kỳ năm 2019.
Theo Bộ Du lịch Cuba, Mỹ là.
Quốc gia có lượng du khách tới Cuba nhiều thứ hai sau Canada.
Với khoảng 624.530 du khách tới thăm chỉ trong vòng 4 tháng đầu năm.
Bất chấp mối quan hệ ngoại giao không suôn sẻ giữa hai nước.
Có tới 13,5% du khách Mỹ khẳng định họ đến Cuba vì cảm thấy đảo quốc này an toàn.
Cuba bày tỏ hy vọng đảo quốc này sẽ đón 5 triệu khách du lịch trong năm nay.
Bất chấp các lệnh trừng phạt của Washington áp đặt đối với La Habana.
Du lịch là một trong những nguồn thu ngoại tệ chính của Cuba.
Đóng góp hơn 3 tỷ đô la Mỹ cho ngân sách quốc gia hồi năm 2018.
Cuba sẽ giới thiệu các sản phẩm du lịch và chương trình vui chơi giải trí mới.
Trong hội chợ du lịch quốc tế lần thứ 39 diễn ra trong ngày 7 tháng 5 tại La Habana theo giờ địa phương.
Nhằm hạn chế các vụ tai nạn giao thông gây chết người do lái xe uống rượu bia.
Giới chức bang New South Wales của Australia vừa gia tăng mức xử phạt mới với các tài xế say xỉn.
Đây là lần đầu tiên những lái xe có nồng độ cồn thấp cũng bị áp dụng hình phạt.
Bắt đầu từ ngày 20 tháng 5 tới.
Bất kỳ ai tại bang New South Wales bị phát hiện có nồng độ cồn trong máu khi lái xe.
Kể cả nồng độ cồn thấp, sẽ bị tước giấy phép lái xe ngay lập tức.
Cụ thể, tài xế bị phát hiện có nồng độ thấp sau khi uống 1 đến 2 chai bia nhẹ.
Sẽ bị phạt 561 đô la Australia, tương đương với 9,5 triệu đồng, và tước giấy phép lái xe 3 tháng.
Những người có nồng độ cồn ở mức trung bình, ngoài bị phạt tiền còn phải chấp hành hình phạt bổ sung là nộp 1.600 đô la Australia.
Tương đương với 27 triệu đồng để lắp đặt hệ thống kiểm tra hơi thở tự động trong xe suốt 2 năm.
Luật mới cũng quy định bất kỳ tài xế nào có thái độ phản ứng với mức phạt tại chỗ sẽ bị đưa ra hầu tòa.
Và đối mặt với mức phạt lên tới 2.200 đô la Australia, tương đương với 37,4 triệu đồng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.